Không chỉ gói gọn trong các mỹ từ đẹp, lạnh lùng hay chịu chơi.
Chân dung bà trùm Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1974, ở Cao Lộc, Lạng Sơn.
Thủa vàng son còn được tô vẽ như một bông hồng lửa đầy quyền uy và xảo quyệt ở xứ lạ.
Thực vậy, cuộc đời của Huệ kể từ khi chập chững bước chân vào thế giới ngầm.
Cho đến lúc bị tuyên án tử hình là cú thoát án ngoạn mục bằng cách tự thụ thai bằng tinh trùng mua được.
Đều khiến người nghe run rẩy, sợ hãi, ngỡ chỉ có trong phim.
Ngày 6 tháng 1 năm 2016, khi trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện tử tù Nguyễn Thị Huệ.
Sinh năm 1974, ngụ tại tỉnh Lạng Sơn bị tuyên án tử hình theo bản án của tòa phúc thẩm.
Tòa án nhân dân tối cao, có thai khoảng 4 đến 5 tháng.
Quảng Ninh. Trại tạm giam này đang giam giữ gần 80 phạm nhân mang án tử hình, trong đó có 12 phạm nhân nữ.
Theo quy định, phạm nhân bị kết án tử hình phải giam tại khu biệt giam.
Nhưng do trại không đủ chỗ biệt giam nên phải giam Huệ trong phòng dành cho các phạm nhân bị kỷ luật.
Từ kết quả khám nghiệm ADN và kết quả xác minh lấy lời khai của những người liên quan.
Các cơ quan tố tụng xác định người bán tinh trùng cho Huệ là Nguyễn Tuấn Hưng, 27 tuổi.
Trú tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Thời điểm Hưng bán tinh trùng là lúc đang chấp hành án tù 30 tháng về tội trộm cắp tài sản.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện Huệ mang thai 4 đến 5 tháng tuổi là đầu tháng 1 năm 2016, Huệ đã sinh một bé trai.
Theo kết quả điều tra từ Viện Kiểm sát Nhân dân, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong quá trình bị giam giữ, Huệ đã sử dụng những dấu hiệu riêng liên lạc với Hưng và nhờ người.
Cho tinh trùng để mang thai nhằm thoát án tử.
Nếu việc này thành công, Huệ sẽ trả công cho Hưng với giá là 50 triệu đồng.
Tháng 8 năm 2015, Hưng đã hai lần lấy tinh trùng của mình cho vào túi ly lông kèm bơm tiêm và để vào nơi Huệ bố trí.
Lúc được đi vệ sinh cá nhân vào buổi sáng, Huệ đã lấy tinh trùng và tự bơm vào tử cung của mình.
Về nguyên nhân để cho một nữ tử tù theo quy định phải giam trong phòng biệt giam.
Nhưng vẫn có thể liên lạc với phạm nhân Nam.
Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, thực tế Huệ không được giam trong khu biệt giam khi vụ việc xảy ra.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Huệ được giam giữ trong phòng dành cho các bị án bị kỷ luật tại khu nhà C5 của trại tạm giam.
Khu giam giữ này không có camera giám sát thường xuyên. Trước cửa buồng giam không có tường chắn và không có tường bao quanh.
Trong những lúc đi ra ngoài đi vệ sinh, Huệ tìm thấy một khe hở khoảng 1 cm.
Giữa hàng rào dây thép gai với bờ tường khu giam giữ nên nảy sinh ý định nhờ phạm nhân Nam cho tinh trùng vào túi ni lông và giấu tại đó.
Về sự việc vô cùng hy hữu này, bỏ qua tính chất pháp lý, tiến sĩ bác sĩ Lê Vương Văn Vệ, chuyên gia nam học và hiếm muộn.
Giám đốc Bệnh viện Nam học và Hiếm muộn Hà Nội nhận định rằng nữ tử tù rất có hiểu biết về sinh lý nên đã biết cách tính đúng chu kỳ rụng trứng của mình. Đặc biệt, chị ta lại còn gặp may khi xin được.
Khỏe mạnh. Khi đã được sống, tinh trùng có khả năng tự bơi nên chỉ cần dính bên ngoài âm đạo thì cũng vẫn có khả năng thụ thai.
Do đó, chỉ cần tinh trùng khỏe mạnh và tính toán đúng chu kỳ rụng trứng thì việc bơm tinh trùng một cách thô sơ vẫn có khả năng mang thai, bác sĩ Vệ nói.
Còn theo bác sĩ Phạm Thị Minh Trang, nguyên phó chủ nhiệm khoa sản phụ và kế hoạch hóa gia đình, Bệnh viện 198 nghi ngờ.
Rất khó có chuyện tinh trùng cho ra ngoài cơ thể, đựng trong túi ni lông và thụ thai được.
Có thể nữ tử tù đã quan hệ trực tiếp với một người đàn ông.
Bác sĩ Trang phân tích, nếu trong môi trường âm đạo, tinh trùng có thể sống được 72 giờ và khi gặp được đúng thời điểm mới có thể thụ thai.
Nếu tinh trùng đưa ra ngoài cơ thể còn phụ thuộc thời tiết, cách lưu trữ mới được sống.
Bình thường để thụ tinh nhân tạo bên ngoài đã khó.
Phải lấy tinh trùng đúng quy trình, bơm tinh trùng vào âm đạo không quá 1 giờ sau khi lấy và phải bơm đúng thời điểm vào ngày rụng trứng.
Thậm chí phải làm nhiều lần mới thành công.
Còn với việc thụ thai bằng quan hệ trực tiếp, trứng cần được thụ thai trong vòng một ngày sau khi trứng được phóng khỏi bao nang noãn.
Thông thường trứng và tinh trùng cùng di chuyển và được thụ thai ở 1/3 phía ngoài vòi trứng, rồi thành hợp tử và đi vào làm tổ trong tử cung.
Nếu người có nội tiết tố kém thì việc thụ thai cũng chả dễ dàng gì.
Về việc tử tù khai bơm tinh trùng vào tử cung, bác sĩ Trang nói, đến quan hệ trực tiếp có khi phải nhiều lần mới đậu thai.
Tôi cho rằng không có chuyện đó đâu mà họ làm trực tiếp.
Để biết rõ cần phải thẩm định rõ ràng, vì mục tiêu của nữ tử tù là thoát án tử hình và họ không quan tâm đến việc đứa trẻ có khỏe mạnh hay không.
Còn bác sĩ sản khoa Lê Thị Kim.
Dung cho rằng khó có thể điều tra để biết nữ tử tù đã làm bao nhiêu lần để thụ thai thành công và họ có quan hệ trực tiếp hay không.
Thông tin nữ tử tù tự bơm tinh trùng đựng trong túi ni lông chỉ là lời họ khai.
Và tinh trùng sau khi lấy ra được sử dụng ngay sau 1 đến 2 tiếng là có thể thụ thai được.
Tuy nhiên, tôi từng khám cho bệnh nhân có thai đến hai lần dù chỉ quan hệ bên ngoài và màng trinh vẫn còn.
Tinh trùng khỏe.
Tinh dịch tốt nên nó tự lần mò để gặp trứng.
Bác sĩ Dung cho rằng để tránh xảy ra trường hợp trên, có thể cho nữ tử tù uống thuốc tránh thai ngay từ đầu.
Trở lại những chiến tích rúng động của Huệ lúc còn là bà trùm bảo kê vùng biên xứ Lạng.
Thời còn nổi danh, Thị được ví von như một bông hồng lửa bởi sắc đẹp và sức cuốn hút đến lạ lùng.
Luôn lựa cho mình những chiếc áo sơ mi vải lụa mỏng, đóng thùng với chiếc quần jean.
Huệ xuất hiện ở đâu?
Cũng khiến cánh mày râu ngẩn ngơ ngoái nhìn.
Ngay khi mới 26 tuổi, Thị đã bị công an tỉnh Lạng Sơn truy nã về tội buôn bán trái phép chất ma túy.
Chui lủi mất mấy năm, đến năm 2006 Thị ra đầu thú.
Tòa án nhân dân tỉnh Lạng Sơn xử phạt 48 tháng tù.
Cuối năm 2009, khi ra tù, Huệ quay trở lại vùng biên giới Lạng Sơn với lời tuyên bố.
Vấp ngã từ đâu, đứng lên từ đấy.
Nói là làm, cậy sắc đẹp, ả lao đầu vào gây dựng những mối quan hệ mật thiết với không ít người có vai vế, thế lực ở tỉnh vùng biên.
Nữ quá nhanh chóng thao túng được hoạt động xuất nhập khẩu ngầm qua biên giới.
Tất cả các xe ô tô chở trái cây muốn xuất qua cửa khẩu Cốc Nam đều phải qua tay Huệ làm thủ tục.
Dưới trướng Huệ có cả trăm đàn em cùng đội ngũ cửu vạn lo việc điều tiết các xe ô tô xuất nhập khẩu hàng hóa.
Được đà, Huệ mở rộng thanh thế, chiếm lĩnh toàn bộ địa bàn.
Nhưng Ngà cũng hết sức khôn khéo khi trao quyền lại cho những kẻ vốn đang quản lý.
Còn mình thì chuyên tâm vào những vụ lớn.
Thời gian đó, mỗi ngày, riêng mảng thủ tục, Huệ cũng có trong tay hàng chục triệu đồng.
Đó là chưa kể còn tạo dựng công ăn việc làm cho hàng trăm lao động bốc dỡ hàng hóa.
Tuy nhiên, thẳm sâu bên trong người đàn bà nguy hiểm này vẫn là một phụ nữ thích trưng diện.
Giai thoại vùng biên kể rằng Huệ rất thích làm tóc.
Mỗi lần làm được kiểu đầu ưng ý, Huệ sẵn sàng rút cả nắm tiền thưởng cho thợ, có khi cả chục triệu đồng.
Huệ cũng rất thích xe cộ, thay xe như thay áo.
Tất cả đều là những xe sang có giá từ vài tỷ đồng.
Chiếc xe được Thịnh sử dụng thường xuyên nhất và ưng ý nhất là chiếc xe Lexus màu đỏ đô, đeo biển tứ quý 1.
Có lần, trong một cuộc nhậu, Huệ đứng giữa.
Bàn mà giải thích với đám ong ve rằng nó thể hiện cho sự độc tôn của quyền lực của thị ở giải vùng biên này.
Thêm một điều khá thú vị là dù rất thích xe cộ, nhưng đến năm 2011, Huệ mới làm hồ sơ đi học lái xe.
Đây cũng chính là thời điểm đưa Huệ từ một bà trùm bảo kê vùng biên thành một bà trùm ma túy đầy danh mãnh.
Cuối năm 2011, khi đi học lái xe ở Bắc Giang, Huệ quen với Lương Minh Tuấn.
Chồng của bà trùm ma túy tên Hạnh, lúc ấy đang là thầy giáo dạy lái xe.
Từ đó Huệ bắt mối mua heroin của Hạnh để bán qua Trung Quốc.
Ngày 23 tháng 11 năm 2011, vợ chồng Tuấn Hạnh giao cho Huệ 70 bánh heroin tại Hà Nội để người của Huệ chuyển về Lạng Sơn.
Tuy nhiên, do chất lượng heroin không đảm bảo, Huệ chỉ mua 30 bánh, còn 40 bánh chuyển trả lại cho Hạnh.
Để đảm bảo nguồn hàng.
Đầu tháng 1 năm 2012, Huệ cùng đàn em đi theo Hạnh sang Lào khảo sát mẫu heroin, thống nhất các phương án ăn chia.
Cuối tháng 3 năm 2012, vợ chồng Tuấn Hạnh chuyển 50 bánh heroin lên thành phố Lạng Sơn giao cho đệ tử của Huệ.
Hơn một tuần sau, vợ chồng Tuấn Hạnh tiếp tục giao bán cho Huệ 60 bánh heroin.
Huệ cho đệ tử về Hà Nội nhận hàng chuyển lên Lạng Sơn giao qua Trung Quốc.
Không dừng lại ở việc đưa heroin sang Trung Quốc.
Huệ còn thiết lập một mạng lưới đưa thuốc lắc từ Trung Quốc vào trong nước tiêu thụ với số lượng lớn.
Tháng 2 năm 2012, sau vài chuyến mua heroin của Hạnh.
Huệ chào mời có lô hàng 80.000 viên thuốc lắc đề nghị Hạnh chuyển vào nội địa tiêu thụ.
Hạnh nhận lời, giao cho Lương Minh Tuấn mang số thuốc lắc này về phòng trọ ở Bắc Giang cất giấu.
Nhưng chưa kịp tìm đầu mối tiêu thụ thì Hạnh Tuấn bị bắt.
Theo các trinh sát tham gia vụ bắt Nguyễn Thị Huệ.
Sau khi đã xác định có đầy đủ các chứng cứ phạm tội của bà Trùm.
Cuộc bủa vây bắt đầu thực hiện.
Khi phát hiện ra nơi hoạt động của Huệ.
Thì lại vướng hàng trăm cửu vạn dưới trướng ả đang ở cùng.
Bởi nếu bắt ngay.
Có thể xảy ra hai khả năng.
Một là đàn em của Huệ sẽ chống trả.
Hai là có thể bị động.
Huệ sẽ bỏ chạy qua cửa khẩu.
Cuối cùng các trinh sát phải dùng kế điệu hổ ly sơn.
Nhử Huệ ra khỏi khu vực nhạy cảm.
Nhận được một cuộc điện thoại bất ngờ.
Nữ quái này bàn giao sổ sách cho đám đàn em làm thay.
Còn Ả vội vã về khu vực nhà mẹ đẻ ở thị trấn Đồng Đăng gần đó.
Lúc đó, Huệ đứng khuất phía sau chiếc xe container nói chuyện điện thoại.
Thì một nhóm trinh sát ập tới khống chế đưa lên xe ô tô.
Tại nhà riêng của Huệ ở phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Một mũi trinh sát khác cũng đã tiếp cận.
Ngăn cản không cho đàn em.

Lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Huệ được thực hiện.
Công an thu giữ số heroin mẫu mà Hạnh giao cho Huệ chào hàng từ trước.
Huệ khai nhận đã mua bán tổng cộng 196 bánh heroin.
Cùng hơn 7 kg ma túy đá để đưa qua biên giới cho khách hàng Trung Quốc.
Tại phiên tòa xét xử phúc thẩm vào tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Thị Huệ bị tuyên án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình chờ thi hành án thì Huệ có thai.
Theo luật sư Trần Văn Toàn, văn phòng luật sư Khánh Hưng, Hà Nội.
Nữ tử tù Nguyễn Thị Huệ đã lợi dụng chính sách khoan hồng của pháp luật để hành động.
Theo điều 35 Bộ luật Hình sự và Nghị quyết số 32 1999 QH10.
Của Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì không áp dụng hình phạt tử hình đối với phụ nữ có thai.
Phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi khi phạm tội.
Trong trường hợp bị phạt tử hình, phụ nữ có thai và phụ nữ đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Được chuyển thành tù chung thân.
Trong trường hợp này, lý do để Huệ thực hiện hành vi hy hữu đã nêu là do không bị biệt giam.
Theo đúng quy định của pháp luật.